Thưa quý vị, chuyển đổi số trong các doanh nghiệp Việt Nam đang diễn ra mạnh mẽ cùng với sự phát triển nhanh chóng của công nghệ.
Đã tạo ra những thay đổi lớn cho các doanh nghiệp thuộc mọi lĩnh vực và loại hình khác nhau.
Ngày càng có nhiều doanh nghiệp tham gia chuyển đổi số và đạt được những thành tựu đáng kể.
Đây là doanh nghiệp tiên phong trong phát triển công nghệ ánh sáng thông minh tích hợp với Internet vạn vật và trí tuệ nhân tạo ở Việt Nam.
Trong 3 năm thực hiện chuyển đổi số, đơn vị đã có 4.349 sáng kiến cải tiến kỹ thuật, 70% trong đó được áp dụng vào thực tiễn sản xuất kinh doanh, trực tiếp tham gia tạo giá trị. Quá trình dịch chuyển từ.
Được thành lập hơn 60 năm trước đây, bây giờ trở thành một cái nhà máy của công nghệ số, thông minh hóa và linh hoạt hóa. Sản phẩm của nhà máy đó dịch chuyển cái sự thông minh từ những cái sản phẩm nguồn sáng, bây giờ Rạng Đông đã cung cấp một cái giải pháp chiếu sáng lấy con người làm trung tâm, để mà đưa đến các cái giải pháp về ngôi nhà thông minh, hướng đến một cái cuộc sống thân thiện với môi trường, cuộc sống xanh.
Chỉ tính riêng trên cổng chuyển đổi số doanh nghiệp nhỏ và vừa của Bộ Thông tin và Truyền thông đã có trên 600.000 doanh nghiệp tiếp cận tham khảo thông tin về các nền tảng được đăng tải.
Và khoảng 70.000 doanh nghiệp sử dụng một trong số các nền tảng để chuyển đổi số, chiếm 1 phần 10 số lượng doanh nghiệp.
Thực ra cái chuyển đổi số thì cái phần cứng thì nó ít thôi, nhưng cái phần về mềm ấy, mà liên quan đến là các cái khung pháp lý, hành lang pháp lý, rồi là các cái quy định, các cái chính sách mà nó thuận lợi hóa được cho cái việc chuyển đổi số, rồi nó mở đường cho những cái tư duy mới, cho cách làm mới, thì đấy chính là cái điểm mà chúng ta mong chờ.
Theo chương trình chuyển đổi số quốc gia đến năm 2025, định hướng đến năm 2030 của Thủ tướng Chính phủ.
Kinh tế số đặt mục tiêu đạt 20% GDP đến năm 2025 và đạt 30% GDP đến năm 2030.
Để đạt được mục tiêu đó, chuyển đổi số trong doanh nghiệp là một trong những giải pháp then chốt để nâng cao năng lực cạnh tranh của doanh nghiệp, góp phần thúc đẩy nền kinh tế số.
Bên cạnh nỗ lực của doanh nghiệp, chính phủ và các bộ ngành cần có chính sách khuyến khích, tạo điều kiện về cơ chế chính sách.
Có chương trình hỗ trợ đào tạo cho doanh nghiệp về bảo mật thông tin, dữ liệu, giúp họ yên tâm đẩy nhanh tiến trình chuyển đổi số.